tại bệnh viện đa khoa tâm anh thì việc khám cũng như là tư vấn đối với các mẹ bầu về vấn đề này thì đang được triển khai như thế nào
Hợp khám phụ khoa được luôn. Cái đấy là rất đơn giản và bác sĩ sẽ giúp hỗ trợ cho bạn. Chỉ cần bạn tâm sự và bạn trao đổi với bác sĩ là bác sĩ sẽ giúp. Thưa bác sĩ, vậy thì hiện nay tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thì việc khám cũng như là tư vấn đối với các mẹ bầu về vấn đề này thì đang được triển khai như thế nào? Bác sĩ có thể có thêm những chia sẻ để các mẹ bầu có thể có thêm những cái sự lựa chọn và hiểu rằng là cái quá trình mà khám phụ khoa thì không chỉ là về các cái biểu hiện lâm sàng, tư vấn về sức khỏe mà chúng ta cũng được tư vấn về rất nhiều những vấn đề khác liên quan đến tâm lý và những cái thắc mắc trong quá trình mang thai nữa.
Ở bệnh viện Tâm Anh của bọn mình thì bọn mình nói chung là chăm sóc toàn diện từ phụ khoa đến sản khoa.
Với những từ thực ra mình chăm sóc từ khi là mẹ có nguyện vọng mang thai chứ không phải là đến lúc thai kỳ.
Thì lúc đó bọn mình đã khám để sàng lọc các vấn đề về sức khỏe sinh sản cả mẹ và bố.
Sau đó khi mà các bạn mang bầu thì bắt đầu mang thai một cái là bọn mình đã hỗ trợ rồi.
Gói thai sản sớm nhất của bọn mình là 12 tuần.
Tại vì là trước đó thì có rất nhiều nguy cơ đối với mẹ và thai, nếu các bạn ký gói sớm các bạn sẽ gặp rất nhiều bất lợi.
Cho nên bọn mình sẽ ký gói từ 12 tuần.
Và trong toàn bộ quá trình đó, bất kỳ buổi khám thai nào các bạn cũng được kết hợp khám phụ khoa nếu các bạn có nhu cầu.
Vì không mẹ nào có phải là có những mẹ rất bình thường, các mẹ không thích làm mỏ vịt đâu.
Đặt vòng phì rất là khó chịu khi khám phụ khoa.
Nhưng mà nếu có vấn đề bọn mình sẽ hỗ trợ luôn.
Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ.
Một số bà mẹ trong quá trình mang thai có những dấu hiệu bất thường về sức khỏe, đặc biệt là sản phụ khoa.
Nhưng do có tâm lý ngại thăm khám.
Hoặc chủ quan, triệu chứng thoáng qua sẽ tự biến mất, khiến nhiều bệnh lý có thể tiến triển nặng nề.
Do đó, các bác sĩ chuyên khoa khuyến cáo chị em phụ nữ nên lắng nghe các dấu hiệu cơ thể mình để thăm khám sớm.
Có can thiệp hiệu quả từ đầu, giúp tiết kiệm thời gian và chi phí.
Là một trong những đơn vị mũi nhọn được chú trọng đầu tư và phát triển tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh ngay từ những ngày đầu thành lập.
Trung tâm sản phụ khoa quy tụ đội ngũ chuyên gia, bác sĩ hàng đầu, giỏi chuyên môn, giàu kinh nghiệm, tận tâm.
Cùng trang bị cơ sở vật chất, hệ thống máy móc hiện đại.
Triển khai đa dạng các gói thăm khám và chăm sóc sức khỏe toàn diện cho phụ nữ.
Phù hợp theo từng giai đoạn, từng độ tuổi và các nhóm đối tượng khác nhau như sức khỏe tiền hôn nhân.
Chăm sóc trước sinh, trong sinh và sau sinh.
Bảo đảm tiêu chí mang lại hiệu quả tối đa trong công tác thăm khám, chẩn đoán, điều trị và chăm sóc sau điều trị.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.